Mới đây, lễ trao giải thưởng VinFuture vừa diễn ra tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Không nằm ngoài dự đoán, chủ nhân của giải thưởng chính VinFuture mùa đầu tiên trị giá 3 triệu đô la.
Được trao cho giáo sư Katalin Kariko và hai đồng nghiệp.
Những người đặt nền móng cho công nghệ mRNA trong cuộc chiến chống COVID-19.
Hội đồng giải thưởng gồm các nhà khoa học hàng đầu thế giới đã tìm ra chủ nhân.
Của Giải thưởng Khoa học Công nghệ thường niên toàn cầu VinFuture lần thứ nhất.
Trong đó giải thưởng chính trị giá 70 tỷ đồng, 3 triệu đô la trao cho giáo sư Katalin Kariko.
Phó chủ tịch cấp cao của BioNTech.
Bà là người Hungary.
Ngay sau khi lấy bằng tiến sĩ, bà Kariko đã sang Mỹ làm nghiên cứu.
Sau tiến sĩ và bây giờ là giáo sư thỉnh giảng ở Đại học Pennsylvania.
Giáo sư Katalin Kariko nổi tiếng nhất với những đóng góp trong công nghệ mRNA.
Vaccine mRNA phòng chống COVID-19.
Bà Kariko cộng tác cùng với giáo sư Drew Weissman và giáo sư Pieter Rutherkulit.
Người có nhiều năm nghiên cứu về mRNA.
Công nghệ này đã trở thành một công nghệ bước ngoặt được sử dụng trong một số vaccine COVID-19.
Dựa trên mRNA hiện đang được phát triển ở giai đoạn cuối.
Nhờ công nghệ mRNA, các công ty Pfizer-BioNTech và Moderna đã tạo ra vaccine ngừa COVID-19 có hiệu quả cao.
Xúc động nhận được giải thưởng lớn.
Giáo sư Kariko chia sẻ.
Tôi không thể thốt nên lời nào, xin cảm ơn các bạn rất nhiều.
Xin cảm ơn các nhà sáng lập giải thưởng, hội đồng giải thưởng.
Đây là giải thưởng về điểm sáng về khoa học công nghệ và hợp tác quốc tế.
Tôi rất vui mừng có mặt tại Việt Nam.
Tôi đã được nghe nhiều câu chuyện tuyệt vời về văn hóa của người bạn.
Những sinh viên Việt Nam đã cùng học với tôi từ năm 1997.
Theo nhóm tác giả, công nghệ mRNA sẽ mở ra liệu pháp vaccine mới.
Thế hệ vaccine mới cho các căn bệnh mới.
Điều quan trọng nhất là mở ra sự hợp tác.
Giữa các quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.